Với tâm niệm, một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại, nhiều năm qua, một cô giáo trẻ tại trường tiểu học thị trấn Nam Sách, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã nhiều lần tham gia hiến máu tình nguyện. Đây là một hành động đẹp rất đáng được nhân rộng, thể hiện sự lan tỏa yêu thương tới mọi người.
Cô giáo Nguyễn Thị Phương Anh chia sẻ khi thấy những băng rôn khẩu hiệu tuyên truyền về hiến máu, cô đã đi vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh để xin hiến máu tình nguyện dù đợt hiến máu đã qua.
Ấn tượng về lần đầu tiên ấy rất vui, mặc dù không có giấy chứng nhận hiến máu nhưng cô vẫn cảm thấy rất ý nghĩa. Đây chỉ là những cái việc làm rất là nhỏ bé, nó không đòi hỏi quá lớn về một cái gì đó, mà bất cứ ai khỏe mạnh đều có thể làm được cái việc này. Và nhất lại là đoàn viên thanh niên thì chúng ta càng nên làm những
Để cho những người mà đang cần máu có thể được hỗ trợ phần nào. Từ năm 2014 về công tác tại trường tiểu học thị trấn Nam Sách, đến nay cô đã 10 lần hiến máu để cứu người.
Bản thân nhận thấy rằng hiến máu là việc làm có lợi, mỗi giọt máu của mình cho đi chứa đựng nhiều ý nghĩa, mang lại cơ hội sống cho biết bao nhiêu người, nên cô đã gắn bó với công tác hiến máu từ đó.
Trong những năm qua, phong trào hiến máu tình nguyện của huyện Nam Sách đã được đông đảo các tầng lớp nhân dân trong huyện tham gia và hưởng ứng.
Trong đó có nhiều gương điển hình tiên tiến đã tham gia hiến máu nhiều lần. Trong đó tiêu biểu là cô giáo Nguyễn Thị Phương Anh ở trường tiểu học thị trấn Nam Sách đã 10 lần tham gia hiến máu.
Trong thời gian tới, chúng tôi mong rằng tiếp tục được sự hưởng ứng của các tình nguyện viên để phong trào hiến máu tình nguyện của huyện Nam Sách trong những năm tới ngày càng phát triển và được đông đảo các tầng lớp.
Nhân dân hưởng ứng. Phong trào hiến máu tình nguyện trên địa bàn tỉnh đã thực sự lan tỏa, thu hút sự tham gia hưởng ứng của đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Với hành động hiến máu cứu người của cô giáo Nguyễn Thị Phương Anh xứng đáng được mọi người tôn vinh, bởi đó không chỉ là truyền thống quý báu, thương người như thể thương thân của dân tộc Việt Nam mà còn bởi suy nghĩ cao cả của cô, mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.